trong đó có năm triệu chín trăm linh ba tám trăm linh bốn mũi một đạt chín mươi bảy chín mươi năm dân số trên mười tám tuổi và bảy mươi một mười ba tổng dân số
Tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tính tổng trên địa bàn toàn thành phố đã tiêm được 8.758.985 mũi. Trong đó có 5.903.804 mũi 1, đạt 97,95% dân số trên 18 tuổi và 71,13% tổng dân số. Tiêm mũi 2 được 2.855.181 mũi, đạt 47,4% dân số trên 18 tuổi và 34,4% tổng dân số.
Sở Y tế đề nghị các tuyến y tế quận, huyện, thị xã tiếp tục giả soát tất cả các trường hợp ho sốt để lấy mẫu xét nghiệm.
Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã quản lý chặt chẽ.
Người về từ các khu vực trong nước, tiến hành theo dõi, quản lý và xét nghiệm kịp thời.
Ngoài ra lưu ý công tác phòng chống sốt xuất huyết trên địa bàn.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Chủ tịch UBND thành phố Chử Xuân Dũng cho rằng.
Khi thành phố mở lại vận tải liên tỉnh từ hàng không, đường sắt, đường bộ thì nguy cơ đối với Hà Nội tăng lên rất cao.
Chính vì thế đòi hỏi sự vào cuộc của các địa phương cần phải rất tập trung và quyết liệt.
Đặc biệt, Phó Chủ tịch UBND thành phố Chử Xuân Dũng đề nghị các sở ngành quận huyện, thị xã.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện công điện 21 của Ủy ban nhân dân thành phố một cách cụ thể.
Sở Y tế phối hợp với Sở Giao thông Vận tải có hướng dẫn cụ thể cho việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Khi hoạt động vận tải hành khách công cộng được hoạt động trở lại.
Trên nguyên tắc và yêu cầu chung của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Phát biểu liên quan đến vấn đề trên, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng cho biết.
Trong bối cảnh hiện nay, tiềm ẩn nguy cơ bùng dịch cao.
Người dân cần tuyệt đối không lơ là chủ quan trong phòng chống dịch.
Tại cuộc họp, Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong cho biết Hà Nội vẫn đang trong giai đoạn nguy cơ.
Lây lan dịch bệnh rất cao vì còn F trong cộng đồng, mới nhất là ổ dịch xuất hiện ở quận Hà Đông chưa rõ nguồn lây.
Trong khi số người dân trở về từ vùng dịch ngày càng đông.
Ngoài các phương tiện máy bay, tàu hỏa, xe khách, người dân còn di chuyển tự phát bằng phương tiện cá nhân.
Các tỉnh xung quanh như Bắc Ninh, Hà Nam cũng vừa phát sinh thêm các ổ dịch mới rất phức tạp.
Ông Nguyễn Văn Phong cũng chỉ rõ Hà Nội có 97,7% số người từ 18 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi một.
Tuy chỉ có hơn 2 số người từ 18 tuổi trở lên chưa đủ điều kiện được tiêm mũi một.
Nhưng con số lên tới khoảng 120.000 người.
Là những người có bệnh nền, tuổi cao, phụ nữ mang thai.
Chưa đến 13 tuần mà chỉ định không thể tiêm được.
Tiếp đó gần 3 triệu trẻ em dưới 18 tuổi chưa được tiêm.
Nếu những người cao tuổi bệnh nền không thể tiêm mắc SARS cov hai.
Thì nguy cơ chuyển nặng, thậm chí tử vong sẽ tăng cao.
Trên thực tế tại Hà Nội, một số quận huyện nhiều ngày chưa có ca f trong cộng đồng.
Đã xuất hiện tâm lý lơ là chủ quan, ông Phong nhấn mạnh.
Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong yêu cầu cán bộ chủ chốt các cấp.
Nhất là người đứng đầu cấp ủy, chính quyền quán triệt tinh thần tuyệt đối.
Không được chủ quan lơ là công tác phòng chống dịch COVID-19 vào lúc này.
Phải nêu cao trách nhiệm hơn nữa, phải quyết liệt ngay từ những ngày đầu.
Thiết lập trạng thái bình thường mới.
Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong nhấn mạnh.
Để bảo vệ thành quả chống dịch đạt được thời gian vừa qua.
Các quận huyện thị xã phải chủ động dự báo và đánh giá đúng tình hình.
Nhất là các nguy cơ phát sinh, lây lan dịch bệnh, xây dựng kế hoạch.
Phương án giả soát điều kiện cơ sở vật chất, con người để ứng phó khi cần thiết.
Tiếp tục dự phòng ở mức độ cao hơn, không được chủ quan lơ là.
Đảm bảo chuyển trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Từ kinh nghiệm phòng chống dịch của thành phố thời gian qua cho thấy.
Phải chủ động chuẩn bị trước một bước và quan trọng là phải dựa vào nhân dân.
Phát huy vai trò trách nhiệm của cả hệ thống chính trị đến tận thôn.
Tổ dân phố, các tổ covid cộng đồng, các tổ tự quản liên gia.
Ông Nguyễn Văn Phong nêu rõ, Phó Chỉ huy trưởng thường trực Sở Chỉ huy.
Thành phố Nguyễn Văn Phong cũng yêu cầu các sở ban ngành địa phương nâng cao hơn nữa.
Hiệu quả công tác phối hợp, trước mắt giữ nguyên hiện trạng các cơ sở cách ly tập trung.
Từ nay đến hết tháng 10 năm 2021 để đề phòng các tình huống phát sinh.
Phó Bí thư Thành ủy yêu cầu các quận, huyện, thị xã phải xây dựng ngay kế hoạch cụ thể.
Từng phần việc, từng loại hình tổ chức cơ sở nhằm quản lý việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Khi mở lại các hoạt động dịch vụ.
Công an thành phố tăng cường tuần tra kiểm soát di biến động dân cư.
Kiểm tra việc chấp hành phòng chống dịch từ cửa ngõ đến nội đô thành phố.
Bên cạnh đó cần ra soát ngay cơ sở vật chất của 579 trạm y tế cấp xã.
Nhất là hệ thống oxy, cơ chế vận hành phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Các quận huyện thị xã phải xây dựng ngay kế hoạch cụ thể.
Từng phần việc, từng loại hình tổ chức, cơ sở nhằm quản lý việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Khi mở lại các hoạt động dịch vụ.
Công an thành phố tăng cường tuần tra, kiểm soát di biến động dân cư.
Kiểm tra việc chấp hành phòng chống dịch từ cửa ngõ đến nội đô thành phố.
Trước đó báo cáo tại cuộc họp, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Ngày 13 tháng 10, thành phố ghi nhận 12 ca mắc tại khu cách ly.
Trong đó có 11 ca liên quan tp hcm.
Hiện tại Hà Nội còn 188 f đang điều trị.
Còn 10 điểm phong tỏa, ổ dịch tại Bệnh viện Việt Đức ghi nhận tổng cộng 95 ca mắc.
Trong đó 76 ca tại Hà Nội, 19 ca tại các tỉnh hiện cũng chưa được kiểm soát.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Chử Xuân Dũng, khi thành phố mở lại vận tải liên tỉnh từ hàng không, đường sắt, đường bộ.
Thì nguy cơ đối với Hà Nội tăng lên rất cao.
Chính vì thế đòi hỏi sự vào cuộc của các địa phương cần phải rất tập trung và quyết liệt.
Thưa quý vị, hầu hết các dịch vụ.
Đã được hoạt động trở lại, đặc biệt là vận tải hành khách như xe buýt, taxi hay xe công nghệ.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, vẫn có những quy định rõ ràng về việc tổ chức đi lại hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Làm sao vừa đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, lại có thể kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19?
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký ban hành chỉ thị thích ứng an toàn với điều kiện mới.
Theo đó, từ 6 giờ ngày mai mười 4 tháng 10, thành phố.
Cho các cơ quan doanh nghiệp hoạt động bình thường, xe buýt, taxi, cơ sở nhà hàng ăn uống khách sạn được hoạt động trở lại.
Để đảm bảo mục tiêu kép nhưng đặt sức khỏe tính mạng người dân là trên hết.
Trước hết, trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Chủ tịch ubnd tp Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu.
Từ 6 giờ ngày 14 tháng 10, điều chỉnh các hoạt động trên địa bàn như sau.
Các cơ quan công sở, tổ chức doanh nghiệp trở lại hoạt động bình thường.
Thường xuyên tự đánh giá nguy cơ và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Khuyến khích làm việc trực tuyến. Xe buýt, xe taxi được hoạt động theo công suất.
Và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Đảm bảo các quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế và các quy định phòng chống dịch.
Các bảo tàng, công viên được mở cửa đón khách trở lại với số lượng không quá 10 người mỗi đoàn.
Đảm bảo khoảng cách, thực hiện đầy đủ các quy định về phòng chống dịch.
Khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được phép hoạt động trở lại không quá 50 công suất.
Đáp ứng đầy đủ điều kiện kinh doanh lưu trú và các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định và hướng dẫn của ngành du lịch.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu, bia, bia hơi.
Được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50% chỗ ngồi và phải đảm bảo khoảng cách.
Có vách ngăn, tấm chắn.
Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Yêu cầu khách hàng thực hiện quét mã qr.
Các hoạt động và cơ sở kinh doanh phải đảm bảo biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện nghiêm 5K, cài đặt và quét mã qr theo quy định của Bộ Y tế và thành phố.
Gắn với trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan, đơn vị, chủ các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Và các cá nhân tham gia.
Hà Nội yêu cầu ubnd các quận, huyện, thị xã duy trì hoạt động trực giám sát.
Theo dõi sức khỏe và xét nghiệm sars cov hai theo quy định và hướng dẫn của ngành y tế.
Đối với những người cư trú trên địa bàn khi trở về từ địa phương.
Khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao được công bố tại trang thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân vi phạm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hoàn thành kế hoạch tiêm vaccine mũi 2, ưu tiên tiêm vaccine cho người trên 50 tuổi.
Công nhân các khu cụm công nghiệp, lực lượng vận chuyển, người làm việc.
Tại các khu vực nguy cơ lây nhiễm cao như trung tâm thương mại, siêu thị.
Theo hướng dẫn của ngành y tế.
Sở Y tế thực hiện hướng dẫn của Bộ Y tế đối với việc xét nghiệm, cách ly, theo dõi y tế.
Người đến từ vùng dịch, từ các địa phương khác, người nhập cảnh.
Bao gồm trẻ em chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Người hoàn thành cách ly tập trung được di chuyển thuận lợi về nơi cư trú.
Lưu trú, làm việc để phục vụ khôi phục và phát triển sản xuất theo quy định.
Triển khai kịp thời kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dưới mười tám tuổi.
Và tiêm tăng cường khi có hướng dẫn và phân giao vaccine của Bộ Y tế.
Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn tổ chức hoạt động liên quan vận tải.
Vận chuyển hàng không, đường bộ, đường sắt, đường thủy, hoạt động vận tải hành khách.
Giao thông, vận tải liên tỉnh, lưu thông hàng hóa trên địa bàn.
Hướng dẫn tổ chức hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe buýt, xe taxi.
Theo nội dung quy định tại công điện này và các quy định hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Công an thành phố chủ trì phối hợp với Sở Y tế và chính quyền địa phương.
Cập nhật thông tin quản lý việc cư trú, thông tin y tế và di biến động của người dân trên địa bàn.
Đặc biệt giám sát y tế đối với người về từ các khu vực, địa phương có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Quý vị và các bạn thân mến, các hoạt động dịch vụ được mở lại trong điểm hân hoan chờ đợi của người dân.
Tuy nhiên, chúng ta cũng cần phải hết sức cẩn trọng trong bối cảnh tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp.
Không nên chủ quan lơ là, vừa đảm bảo khôi phục nhịp sống bình thường mới.
vừa đảm bảo phòng chống dịch một cách hiệu quả nhất.